Chiều ngày hôm nay 23 tháng 9 tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã có buổi hội đàm với Phó Chủ tịch cao cấp.
Kinh tế trưởng của Ngân hàng Thế giới World Bank, bà Penelope Cojano Goldberg.
Đang có chuyến công tác tại Việt Nam tham dự diễn đàn Cải cách và Phát triển Việt Nam năm 2019.
Ngoài việc tư vấn các chính sách, Ngân hàng Thế giới đã tài trợ nhiều chương trình.
Dự án ODA vốn vay ưu đãi trị giá khoảng 24 tỷ đô la Mỹ cho Việt Nam.
Trong đó đã giải ngân khoảng 18 tỷ đô la Mỹ.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết, chính phủ luôn coi đây là nguồn lực tài chính quan trọng.
Góp phần giúp Việt Nam giảm nghèo, thúc đẩy đầu tư phát triển bền vững.
Ổn định kinh tế vĩ mô trong những năm qua.
Chính phủ mong muốn được lắng nghe những dự báo của Ngân hàng Thế giới.
Cũng như đưa ra những khuyến nghị để Việt Nam có thể tham gia và vươn lên trong chuỗi giá trị toàn cầu.
Bà Goldberg cho biết, chiến lược phát triển kinh tế xã hội giai đoạn tới là để Việt Nam tham gia.
Vào chuỗi giá trị toàn cầu và Ngân hàng Thế giới luôn sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam trong quá trình này.